Từ chối phục vụ doanh nghiệp có xe vi phạm. Trong phần tin quốc tế, IS đăng video về đối tượng tấn công lễ diễu binh ở Iran.
Mức áp thuế mới của Mỹ đối với Trung Quốc chính thức có hiệu lực.
Thưa quý vị, đón nhận thông tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Nhiều người dân tỉnh Ninh Bình không khỏi hụt hẫng, buồn thương và tiếc nuối.
Đặc biệt là những người đã từng được tiếp xúc, có thời gian học tập.
Lớn lên cùng với Chủ tịch nước tại quê nhà, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Kể từ khi biết Chủ tịch nước Trần Đại Quang mắc bệnh hiểm nghèo.
Người dân vùng quê Kim Sơn, Ninh Bình vẫn luôn dõi theo những hoạt động và hình ảnh của ông.
Trong các hoạt động đối nội và đối ngoại.
Cho đến những ngày gần đây, ông vẫn vui mừng chào đón các vị khách quốc tế đến Việt Nam.
Dự đại hội tổ chức các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á ASOSAI.
lần thứ 14.
Tin Chủ tịch nước từ trần mang đến sự hụt hẫng, tiếc thương cho người dân quê hương Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đối với Chủ tịch nước, đối với người dân thì khi về địa phương rất gần gũi với bà con nhân dân.
Và thăm hỏi, động viên, chia sẻ nhất là đối với các cụ người cao tuổi.
Với các thế hệ trẻ mà đặc biệt là Bác về đó là quan tâm đến thế hệ trẻ, nhất là cái thế hệ trẻ mầm non.
Tuy nhiên là một người lãnh đạo cao cấp của Đảng, Nhà nước, nhưng đối với về địa phương.
Lại như là một người công dân, cũng là sống chan hòa, tình cảm và thể hiện cái nếp sống của cái phong tục, mỹ tục của địa phương.
Tình cảm giữa bác với lại quê hương quá sâu sắc. Chúng tôi không biết nói gì hơn, chỉ biết là chia sẻ cái nỗi buồn này tới gia quyến.
Cũng như là người dân trong cả nước hướng về Chủ tịch.
Ông Trương Ngọc Quang là bạn học của Chủ tịch nước từ năm cấp 2.
Khi lớn lên, một người là bộ trưởng rồi chủ tịch nước, còn một người là nhân viên bảo vệ nhà trường.
Nhưng tình cảm vẫn niềm nở, quý hóa nhau.
Mỗi khi gặp lại bạn cũ làm bảo vệ ở trường, Chủ tịch nước luôn ân cần thăm hỏi, động viên và chia sẻ với người bạn học.
Người anh em của mình thuở thiếu thời.
Nghe tin Chủ tịch nước là 10 giờ 5 phút Chủ tịch nước Trần Đại Quang mất, tôi rất ngỡ ngàng và rất bâng khuâng.
Mất một thứ lớn nhất trong đời là một người bạn học, là một người chủ tịch nước rất là quý hóa và rất là hiền từ.
Cho đến những ngày cuối cùng, dù sức khỏe yếu.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang vẫn duy trì lịch làm việc, tiếp khách quốc tế với dày đặc các hoạt động.
Những ngày đó, người dân quê nhà luôn dõi theo ông, lo lắng cho ông như quan tâm tới một người thân của mình.
Trên các báo số ra ngày hôm nay đều trang trọng đăng tải các bài viết về Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nhà lãnh đạo tận tâm, trách nhiệm suốt đời vì dân vì nước.
Trên các cương vị quan trọng như.

Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ông đã có nhiều công hiến cho đất nước trong quan hệ đối ngoại.
Cụ thể qua các dấu ấn ngoại giao của Việt Nam trong năm qua.
Báo Nhân dân và báo Sài Gòn Giải Phóng đặc biệt trang trọng dành trang nhất.
Để đăng tải tiểu sử của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và danh sách ban lễ tang.
Cũng như thông báo cụ thể về thời gian, địa điểm lễ viếng, lễ truy điệu và lễ an táng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Năm 2017 có nhiều sự kiện quan trọng diễn ra.
Trong đó ghi dấu đậm nét dấu ấn của Chủ tịch nước tại tuần lễ cấp cao APEC.
Từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11 năm 2017 tại thành phố Đà Nẵng.
Với cương vị là nguyên thủ nước chủ nhà, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hoàn thành xuất sắc.
Trọng trách đại diện cho đất nước đón tiếp, chủ trì các cuộc họp quan trọng.
Bàn thảo về những vấn đề lớn của APEC với người đứng đầu các nền kinh tế thành viên APEC.
Báo Lao động trang trọng dành bài viết dấu ấn ngoại giao đậm nét của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Để nói về những đóng góp to lớn của Chủ tịch nước cho nền ngoại giao nước nhà.
Qua đó đã nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang là nhà lãnh đạo tận tâm, làm hết sức mình, phục vụ Tổ quốc.
Phục vụ nhân dân cho đến khi vĩnh biệt Tổ quốc và nhân dân, ông đã hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ.
Và sứ mệnh đúng như lời tuyên thệ sau lễ nhậm chức Chủ tịch nước trước Quốc hội.
vào ngày hai bốn hai nghìn mười sáu
Báo Hà Nội Mới xúc động dành bài viết trên trang 2.
Với tiêu đề "Làm hết sức mình phục vụ Tổ quốc, phục vụ nhân dân".
Với những đóng góp to lớn và quan trọng trong sự nghiệp xây dựng đất nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang ra đi, để lại niềm tiếc thương trong lòng nhân dân cả nước.
Và người dân quê hương Ninh Bình nói riêng.
Tổ quốc và nhân dân sẽ luôn nhớ tới hình ảnh một nguyên thủ quốc gia.
Của thời kỳ Việt Nam hội nhập quốc tế sâu rộng.
Một nhà lãnh đạo gần gũi với nhân dân, nhiệt thành với công việc.
Hôm nay ngày 24 tháng 9.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có công điện gửi thủ trưởng các ban bộ ngành đoàn thể trung ương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc ngừng các hoạt động vui chơi giải trí trong những ngày quốc tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Các cơ quan công sở trong cả nước và các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài.
Treo cờ rủ trong 2 ngày quốc tang, ngày 26 và ngày 27 tháng 9 năm 2015.
Các đoàn đến viếng tại các địa điểm tổ chức lễ viếng và lễ truy điệu.
Tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội, nơi quản linh cữu.
Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh, Hội trường Ủy ban nhân dân huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Các đoàn viếng chỉ mang băng tang, không mang vòng hoa đến viếng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị các ban bộ ngành đoàn thể trung ương.
Các cơ quan hành chính sự nghiệp nhà nước dừng hoãn tổ chức các sự kiện chào mừng.
Chương trình nghệ thuật, thi đấu thể thao và hoạt động vui chơi giải trí khác.
Theo kế hoạch, trong hai ngày 26 và 27 tháng 9 năm 2015.
Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo, hướng dẫn các tổ chức cá nhân.
Các cơ sở vui chơi giải trí dừng hoãn tổ chức các chương trình nghệ thuật, thi đấu thể thao.
Và hoạt động vui chơi giải trí khác trên địa bàn trong 2 ngày 26 và 27 tháng 9 năm 2015.
Chiều nay ngày 24 tháng 9, Văn phòng Thủ tướng Lào ra thông báo gửi thủ trưởng các bộ.
Cơ quan ngang bộ, đô trưởng thủ đô Viêng Chăn.
Và tỉnh trưởng các tỉnh trên cả nước về việc tổ chức quốc tang tưởng nhớ đồng chí Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thông cáo yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, thủ đô Viêng Chăn và các tỉnh thành trên cả nước Lào.
Treo cờ rủ trước trụ sở cơ quan bắt đầu từ 6 giờ ngày 26 tháng 9 đến 18 giờ ngày 27 tháng 9.
Đồng thời dừng tổ chức mọi hoạt động vui chơi giải trí trong thời gian trên trên phạm vi cả nước.
Thông báo cũng cho biết các bộ ngành, các tỉnh có thể cử đoàn đến viếng.
Và ghi sổ tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại Đại sứ quán Việt Nam ở thủ đô Viêng Chăn.
Và tại các tổng lãnh sự quán của Việt Nam ở miền Bắc, miền Nam và miền Trung Lào trong hai ngày 26 và 27 tháng 9.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit thay mặt Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Quốc hội, Chính phủ Lào và Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Đã gửi điện chia buồn tới Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Ủy ban Trung mương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn.
Trước sự ra đi của đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thưa quý vị.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã dự Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12.
Cùng dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Và đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng 950 đại biểu đại diện cho hơn 10 triệu đoàn viên, công nhân viên chức lao động cả nước.
Và 7 đoàn đại biểu quốc tế.
Đây là sự kiện chính trị quan trọng của giai cấp công nhân và người lao động.
Mở đầu cho giai đoạn phát triển mới của tổ chức công đoàn.
Phát biểu tại đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ về năng lực cạnh tranh quốc gia và phát triển đất nước.
Đó là xây dựng thể chế chính sách có tốt không?
Đây chính là nút thắt quan trọng mà Đảng ta đã xác định cũng như nhiệm vụ quan trọng của chính phủ.
Thủ tướng đặt vấn đề thảo luận một cách dân chủ trực tiếp và đề nghị cần phải phát biểu thế nào.
Để đại hội đạt kết quả dân chủ, thẳng thắn, đi thẳng vào chủ đề.
Xem xét có thể nhìn nhận của các đồng chí vì thời cơ và thách thức đối với nước ta trong 5 đến 10 năm tới.
Các đồng chí có nhận xét gì về sự chỉ đạo điều hành của chính phủ trong thời gian qua?

Và các đồng chí có hiến kế gì cho chính phủ để công tác chỉ đạo điều hành của chính phủ tốt hơn, hiệu quả hơn trong thời gian đấy?
Người ta thường hay nói về năng suất lao động Việt Nam.
Vậy thì các đồng chí có nhận xét gì về năng suất lao động của Việt Nam hiện nay?
Và cái giải pháp thực tiễn để nâng cao năng suất lao động xét từ giác độ người lao động.
Việc ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ và sản xuất và công tác hiện nay có cần đột phá gì?
Như thế nào?
Trong 5 năm qua, Công đoàn Việt Nam tiếp tục đổi mới về nội dung, phương thức hoạt động.
Đạt nhiều kết quả và hoàn thành cơ bản các nhiệm vụ chỉ tiêu chủ yếu do Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 11 đề ra.
Hoạt động chăm lo, đại diện bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên người lao động được quan tâm thường xuyên.
Công đoàn đã tích cực tham gia xây dựng chính sách pháp luật liên quan đến người lao động.
Nhiều chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về xây dựng giai cấp công nhân và tổ chức công đoàn được cụ thể hóa, đi vào cuộc sống.
Tại đại hội, nhiều ý kiến đã nêu lên vai trò công đoàn tham gia xây dựng quan hệ lao động hài hòa, ổn định và tiến bộ trong doanh nghiệp.
Tiếp tục được khẳng định, góp phần tạo môi trường thuận lợi cho sản xuất kinh doanh phát triển, giữ vững an ninh trật tự an toàn xã hội.
Làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vào sáng nay về dự án xây dựng bến cảng Liên Chiểu giai đoạn 1.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự chủ động của lãnh đạo thành phố về đề xuất thúc đẩy đầu tư xây dựng cảng Liên Chiểu thay cho cảng Tiên Sa.
Đồng thời, Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ liên quan và thành phố Đà Nẵng có văn bản báo cáo làm rõ thống nhất về vấn đề chủ đầu tư dự án và một số thủ tục liên quan.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng nhất trí cho rằng đây là vấn đề cấp bách cần thiết bởi thời gian số lượng ô tô vận chuyển hàng hóa từ cảng Tiên Sa đi qua nội thành quá lớn.
Làm ảnh hưởng đến an toàn giao thông, gây ùn tắc. Cảng Tiên Sa có sóng giao thoa lớn, đặc biệt là mực nước thấp nên tàu lớn không vào được.
Do đó, vai trò của cảng này đối với thành phố động lực của khu vực không thể phát huy được.
Khiến tàu lớn không thể cập cảng do mỗi cảng có các chủ đầu tư khác nhau.
Sáng nay tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Ủy ban pháp luật của Quốc hội đã tổ chức phiên họp toàn thể lần thứ 13.
Để thẩm tra và cho ý kiến nhiều nội dung quan trọng.
Phiên họp toàn thể này được tổ chức để chuẩn bị cho kỳ họp thứ sáu.
Quốc hội khóa 14 tháng 10 năm hai nghìn mười.
Theo ông Nguyễn Khắc Định, chủ nhiệm Ủy ban pháp luật của Quốc hội.
Phiên họp lần này sẽ đưa ra nhiều dự thảo luật quan trọng và các báo cáo.
Để các đại biểu theo dõi thẩm tra, như thẩm tra dự án luật hành chính công.
Báo cáo của Chính phủ về công tác thi hành hiến pháp, luật, nghị quyết của Quốc hội năm 2018.
Báo cáo của Chính phủ về công tác giải quyết khiếu nại tố cáo năm 2018.
Dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội hướng dẫn một số hoạt động của Hội đồng Nhân dân.
Ngoài ra, các đại biểu của Ủy ban pháp luật cũng thảo luận và cho ý kiến.
Thông qua báo cáo kết quả giám sát chuyên đề của Ủy ban Pháp luật.
Về việc thực hiện một số quy định của luật thủ đô.
Báo cáo kết quả giám sát của Ủy ban pháp luật về việc ban hành văn bản.
Quy định chi tiết các luật thuộc lĩnh vực Ủy ban phụ trách được thông qua trong nhiệm kỳ khóa.
Báo cáo công tác năm 2018 của Ủy ban pháp luật và chương trình công tác năm 2019.
Phiên họp sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ hôm nay đến hết ngày 26 tháng 9.
Hôm nay tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã diễn ra hội nghị song phương giữa Việt Nam và Campuchia về quản lý tần số.
Và phối hợp tần số lần thứ 9 giữa hai nước.
Trước khi phiên làm việc chính thức, hội nghị đã dành phút mặc niệm Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tham gia hội nghị, phía Campuchia gồm Bộ Bưu chính và Viễn thông.
Bộ Thông tin, Bộ Quốc phòng, Bộ Nội vụ.
Phía Việt Nam có Bộ Thông tin và Truyền thông, Ủy ban Tần số Quốc gia Việt Nam.
Cùng đại diện các đơn vị khai thác thông tin di động và truyền hình của hai nước.
Hội nghị tiếp tục thảo luận những nội dung được trao đổi tại cuộc họp trong năm 2015.
Đó là phối hợp tần số cho các hệ thống thông tin di động băng thông rộng.
Trên các băng tần 900 MHz, 1800 MHz và 2100 MHz.
Phối hợp tần số cho các mạng truyền hình dọc vùng biên.
Trước đó, tại cuộc họp trong năm 2017, hai bên đã đạt được một số kết quả quan trọng.
Và thống nhất việc phải sớm hoàn thành chuyển đổi truyền hình số.
Giải phóng một phần băng tần 700 MHz cho thông tin di động.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Hà Nội từ chối phục vụ doanh nghiệp có xe vi phạm.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đưa vào khai thác bến xe miền Đông mới vào đầu năm 2020.
Hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết.
Đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 90 ngày.
Và lệnh khám xét khẩn cấp đối với Lê Quang Thái.
Sinh năm 1969, thường trú tại tổ dân phố 7, phường Thắng Lợi.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, là đội trưởng đội kiểm lâm cơ động.
Và phòng cháy chữa cháy rừng số 1 thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Nông.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm hai nghìn mười năm.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong thời gian làm đội trưởng đội kiểm lâm cơ động.
Và phòng cháy chữa cháy rừng số 1 thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Nông.
Lê Quang Thái đã nhận tiền bồi dưỡng của Nguyễn Hoàng Trang, nhân viên của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Thảo Trúc với số tiền là 120 triệu đồng nên không tiến hành kiểm tra.
Xử lý vi phạm đối với hành vi vận chuyển gỗ bất hợp pháp của Phan Hữu Phượng.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Thảo Trúc.
Mặc dù ngành điện Nam Định đã có nhiều các nỗ lực giải pháp để bảo đảm an toàn lưới điện.
Song tình trạng vi phạm hành lang an toàn lưới điện trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Vẫn diễn biến khá phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Ảnh hưởng đến hoạt động sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Đây là hệ thống đường dây điện cao áp 35 kV tại khoảng cột số 10 11 đường dây lộ 374 E3.
Cung cấp điện cho huyện Nam Trực, đi qua địa bàn thôn Đông, xã Thành Lợi, huyện Vụ Bản.
Dù chính phủ đã có nghị định quy định rõ khoảng cách tối thiểu của cột điện.
Và đường dây điện với công trình chung quanh.
Hai gia đình ông Vũ Văn Thu và Vũ Nguyên Bình vẫn xây nhà xưởng lợp mái tôn.
Ngay dưới hành lang an toàn lưới điện cao áp.
Nguyên nhân là do nhận thức của người dân về việc bảo vệ an toàn công trình lưới điện cao áp còn hạn chế. Tôi thấy nhà bên này người ta xây cái nhà dưới hành lang an toàn lưới điện nhưng mà ta vẫn sử dụng tốt. Thế là xong rồi tôi thấy là người ta sử dụng được thì mình bảo thế là mình.
Còn đây là đường dây điện cao áp 35 kV chạy dọc theo tuyến đường đại lộ Thiên Trường.
Đầu năm 2018, một số doanh nghiệp xây dựng trên địa bàn đã tự ý san ủi mặt bằng dưới hành lang lưới điện.
Vi phạm về chiều cao an toàn và khoảng cách pha đất, làm một người điều khiển máy xúc bị điện giật.
Một cột điện bị xe ben sô đổ, gây mất điện diện rộng trên toàn khu vực.
Ven cái đại lộ Thiên Trường này thì họ đang đồng loạt san lấp hai bên.

Này nó sẽ ảnh hưởng hết, tại vì cái hai đường điện của chúng tôi là đi song song với cái đại lộ Thiên Trường này.
Có một số doanh nghiệp họ san lấp và làm ảnh hưởng đến độ cao chôn cột, vi phạm vào cái nghị định 14 của Chính phủ.
Để ngăn chặn tình trạng vi phạm hành lang an toàn lưới điện, ngoài sự nỗ lực của ngành điện.
Chính quyền các địa phương cũng cần tăng cường công tác tuyên truyền, kiểm tra hoạt động xây dựng.
Và phối hợp với ngành điện kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm, bảo đảm an toàn tính mạng tài sản cho người dân.
Thưa quý vị, mới đây Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa yêu cầu các đơn vị khai thác bến xe trên địa bàn thành phố.
Từ chối phục vụ đối với các đơn vị vận tải có phương tiện vi phạm.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị vận tải, chủ phương tiện có xe vi phạm.
Chấp hành nghiêm các quy định về kinh doanh hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô, nếu vi phạm sẽ bị từ chối phục vụ.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu tăng cường giám sát qua thiết.
Bị giám sát hành trình, cảnh báo nhắc nhở lái xe thực hiện nghiêm phương án hoạt động đã đăng ký với cơ quan quản lý tuyến.
Không dừng đỗ đón trả khách trên đường, bốc xếp hàng hóa sai quy định. Kiểm điểm đối với lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Vi phạm các quy định của pháp luật về tổ chức và quản lý hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô.
Báo cáo kết quả xử lý vi phạm trước ngày 25 tháng 9 năm 2018.
Bến xe miền Đông mới với diện tích rộng hơn 16 ha thuộc phường Bình Thắng, thị xã Dĩ An.
Tỉnh Bình Dương và phường Long Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ hoàn thành nhà ga giai đoạn 1 vào cuối tháng 12.
Để đưa vào khai thác từ quý i năm 2020.
Giai đoạn 1, nhà ga được xây dựng với kết cấu gồm 2 tầng hầm và 4 tầng nổi.
Toàn bộ công trình được thiết kế theo kiến trúc hiện đại, trở thành bến xe lớn nhất nước và là một trong những bến xe hiện đại của khu vực Đông Nam Á.
Trong thời gian đầu hoạt động, một số tuyến giữa Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành miền Bắc sẽ được di dời.
Từ bến xe miền Đông cũ ra.
Đặc biệt, bến xe mới sẽ được vận hành theo mô hình được nghiên cứu tham khảo từ các bến xe hiện đại của Hàn Quốc, Nhật Bản.
Kết hợp ứng dụng khoa học công nghệ để quản lý như các phần mềm quản lý liên kết.
Phần mềm quản lý xe ra vào bến hoàn toàn tự động bằng thẻ, phần mềm tài chính, phần mềm bán vé trực tuyến.
Còn tại Phú Yên, dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 qua địa bàn tỉnh đã làm cho gần 3.000 ngôi nhà bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Sau nhiều lần người dân kiến nghị vì chưa nhận được tiền đền bù, các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên.
Và Ban Quản lý Dự án Thăng Long, Bộ Giao thông Vận tải đã cam kết sẽ chi trả trong năm 2018.
Theo Ban Quản lý Dự án Thăng Long, đơn vị bảo hiểm là Tổng công ty Bảo hiểm PVI.
Chỉ hợp đồng bảo hiểm và chi trả cho những nhà bị nứt trong phạm vi 100 mét tính từ quốc lộ 1 vào nhà.
Đơn vị này đã thẩm định và chi trả tiền bồi thường cho 990 hộ dân có nhà bị nứt.
Với tổng kinh phí khoảng 5 tỷ đồng.
Số tiền chi trả này được nằm trong hạn mức và chính cách tính chi trả đền bù này đã dẫn đến người dân không đồng tình.
Nhiều lần phản ánh tại các đợt tiếp xúc cử tri đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân các cấp.
Có danh sách lên xã rồi làm hết, có tên danh sách hết, nhưng mà người ta nói là khi lên xã.
Kêu lên thì người ta nói để đợt sau, nhưng mà cũng không thấy đợt sau.
Đơn vị bảo hiểm họ chỉ là xoay quanh cái việc là khống chế ở 5 tỷ và 990 hộ dân là xong.
Không phải quan điểm tôi.
Không thống nhất như thế.
Bởi vì cái dự án mà có ảnh hưởng tới gây nứt nhà dân không nhất thiết chỉ trong 100 mét theo quy định.
Mà nếu như ngoài 100 mét mà nhà dân bị nứt do cái thi công công trình mở rộng nâng cấp dự án quốc lộ 1.
Thì cái chủ đầu tư, đơn vị thi công là phải có trách nhiệm với người dân.
Mới đây, theo chủ trương của Bộ Giao thông Vận tải về việc xử lý rung nứt nhà dân dự án nâng cấp.
Mở rộng quốc lộ 1 từ Thanh Hóa đến Cần Thơ.
Thì kinh phí chi trả bồi thường được lấy từ các nhà thầu thi công dự án.
Theo đó, các địa phương thuộc tỉnh Phú Yên sẽ phối hợp với Ban Quản lý Dự án Thăng Long.
Thẩm định lại số liệu và mức độ thiệt hại để bảo đảm công bằng, minh bạch.
Ban Thăng Long sẽ phối hợp với các huyện từ nay đến ngày 15 tháng 10.
Là sẽ rà soát lại xong tất cả các hộ dân.
Sau đó ban sẽ tiến hành đơn vị chỉ đạo các đơn vị thẩm định vào thẩm định.
Và thực hiện cái việc theo kết luận của Bộ trưởng để chi trả cho nhà dân trong năm 2018.
Nguồn kinh phí ở đây thì là trong kết luận 423 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Đã nói rồi là các nhà thầu thi công dự án để thực hiện.
Dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 đi qua các huyện Tuy An, Đông Hòa.
Thị xã Sông Cầu và thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Theo báo cáo của các địa phương này, hiện vẫn còn hơn 1.780 đơn kiến nghị.
Của các hộ dân bị ảnh hưởng đề nghị hỗ trợ đền bù.
Thưa quý vị, Trung thu năm nay với sự chung tay của những tấm lòng nhân ái.
Gần 200 học sinh khiếm thị của.
Phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu, Hà Nội đã hào hứng tham gia biểu diễn văn nghệ.
Nhận quà trung thu và đón nhận phòng tập thể chất mới.
Trường Trung học cơ sở Nguyễn Đình Chiểu, Hà Nội.
Ngôi trường đặc biệt dành cho cả những học sinh không may mắn mất đi ánh sáng.
Hôm nay vui như ngày hội.
Cũng như bao trẻ em khác, học sinh tại ngôi trường đặc biệt này.
Rất háo hức chờ Tết Trung thu.
Ngày Tết Thiếu nhi năm nay càng thêm ý nghĩa khi đây cũng là ngày đầu tiên.
Các em được trải nghiệm phòng tập thể chất mới với máy móc hiện đại.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn thể thao Đức Trung tài trợ.
Phòng tập thể chất tuy quy mô chưa lớn nhưng là nơi cho học sinh toàn trường.
Tham gia thể dục thể thao, nâng cao sức khỏe.
Đồng thời là dịp để nhà trường tìm ra những gương mặt vận động viên xuất sắc.
Tham dự các hội thi thể thao dành cho người khuyết tật.
Từ cái phần quà, cái phòng tập gym ngày hôm nay sẽ giúp cho các con có được cái thể lực tốt nhất.
Để các con có thể học tập tốt hơn.
Bởi vì các con học sinh khiếm thị của chúng tôi ở đây gần 100 cháu ở nội trú.
Cho nên ngoài cái vấn đề học tập, chúng tôi cũng muốn dành cái thời gian để cho các con được vận động.
Được thể dục thể thao để có thể phát triển được về sức khỏe.
Làm sao có thể các con học tập tốt hơn.
Đó là một cái sự quan tâm rất lớn và một món quà Trung thu cực kỳ là ý nghĩa.
Đối với các con trong những ngày Trung thu này.
Niềm vui của các em trong ngày Trung thu không chỉ là sự cố gắng của thầy trò trường Nguyễn Đình Chiểu.
Mà còn thể hiện sự quan tâm chăm sóc của những tấm lòng nhân ái.
Cho các trẻ em có hoàn cảnh thiệt thòi, giúp các em có thêm nghị lực vươn lên hòa nhập cộng đồng.
Trong phần tin quốc tế, IS đăng video về đối tượng tấn công lễ diễu binh ở Iran.
Mức áp thuế mới của Mỹ đối với Trung Quốc chính thức có hiệu lực.
Hãng tin Amaq của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng vừa đăng tải đoạn video về ba người đàn ông.
Tuyên bố sẽ thực hiện vụ xả súng tại lễ diễu binh của Iran.
Trong đoạn video, hai trong số ba người đàn ông nói về thánh chiến bằng tiếng Ả Rập.
Trong khi người thứ ba nói bằng tiếng Farsi của Iran về việc họ sẽ tấn công nhằm vào lực lượng.
Vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran trong lễ diễu binh tại thành phố Ahvaz của Iran.
Trước đó, Tổng thống Iran tuyên bố những phần tử ly khai Ả Rập là thủ phạm vụ tấn công khiến gần 30 người thiệt mạng.
Trong đó có 12 thành viên của lực lượng vệ binh cách mạng Iran.
Tổng thống Iran đã triệu đại diện ngoại giao các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất để phản đối việc cung cấp tài chính.
Và hỗ trợ quân sự cho các nhóm sắc tộc Ả Rập chống chính quyền Tehran.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã chuẩn bị có cuộc gặp lần thứ hai với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Và Mỹ hy vọng cuộc gặp này sẽ diễn ra trong tương lai không quá xa.
Đây là khẳng định được Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đưa ra trong bối cảnh tình hình bán đảo Triều Tiên đang có nhiều diễn biến tích cực.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo khẳng định Tổng thống Donald Trump đang chuẩn bị kỹ lưỡng để gặp nhà lãnh đạo Kim Jong Un vào thời điểm thích hợp.
Và Mỹ hy vọng cuộc gặp này sẽ diễn ra trong tương lai không quá xa.
Ông Pompeo nêu rõ Mỹ cần phải xây dựng kế hoạch cụ thể, thiết lập công tác hậu cần và tạo điều kiện thuận lợi cho cuộc gặp tiếp theo.
Tuần trước, Nhà Trắng tiết lộ thông tin Washington đang thu xếp để có thể tổ chức cuộc gặp lần hai giữa Tổng thống Donald Trump và nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Sau khi Bình Nhưỡng gửi thư đề nghị tổ chức một cuộc gặp thượng đỉnh khác sau cuộc gặp lần đầu vào tháng 6 tại Singapore.
Ngoại trưởng Mỹ Pompeo trước đó cũng đã thông báo mời người đồng cấp Triều Tiên gặp mặt bên lề kỳ họp cấp cao thường niên.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73 tại New York.
Các lệnh trừng phạt mới nhất mà Tổng thống Mỹ Donald Trump nhằm vào Trung Quốc đã bắt đầu chính thức có hiệu lực vào ngày hôm nay.
Theo đó, Washington sẽ áp đặt thuế mức 10% đối với lượng hàng hóa nhập khẩu Trung Quốc trị giá 200 tỷ đô la Mỹ.
Động thái này được cho là sẽ dẫn đến leo thang chiến tranh thương mại và có thể phủ bóng lên toàn bộ nền kinh tế toàn cầu.
Các biện pháp trừng phạt của Mỹ áp đặt đối với Trung Quốc đã chính thức có hiệu lực.
Từ 11 giờ trưa nay giờ Việt Nam. Mức thuế này được áp dụng từ ngày 24 tháng 9 trước khi tiếp tục tăng lên 25% vào đầu năm 2019.
Lượng hàng hóa Trung Quốc bị tính thuế có trị giá hơn 250 tỷ đô la Mỹ, tương đương một nửa lượng xuất khẩu của Trung Quốc sang Mỹ.
Trong một động thái đáp trả, Trung Quốc đã thông báo áp thuế từ 5 đến 10% đối với hàng hóa Mỹ trị giá 60 tỷ đô la Mỹ.
Đồng thời đệ đơn kiện Mỹ lên Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Các mặt hàng Trung Quốc chịu ảnh hưởng của biện pháp thuế mới gồm máy hút bụi và các thiết bị kết nối internet.
Trong khi các mặt hàng Mỹ chịu ảnh hưởng trong đợt này gồm khí đốt hóa lỏng và một số loại máy bay.
Bất chấp những lo ngại ngày càng tăng về tác động của các biện pháp trên đối với nền kinh tế Mỹ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố sẽ tiếp tục đánh thuế 100% lượng hàng nhập khẩu từ Trung Quốc.
Nếu nước này không thay đổi các chính sách mà ông cho là gây phương hại nền công nghiệp của Mỹ.
Đặc biệt là vấn đề vi phạm bản quyền công nghệ Mỹ.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã khởi động chương trình chăm sóc sức khỏe lớn nhất trên thế giới.
Động thái này được cho là có thể giúp tăng cơ hội để ông giành chiến thắng.
Trong các cuộc bầu cử dự kiến diễn ra vào đầu năm sau.
Chương trình chăm sóc sức khỏe mang tên Modicare sẽ cấp cho 100 triệu gia đình.
Tương đương 500 triệu người nghèo khoản bảo hiểm trị giá 500.000 rupee.
Tức khoảng 7.000 đô la Mỹ mỗi năm để khám chữa miễn phí các bệnh nguy hiểm.
Kế hoạch này bước đầu sẽ được triển khai tại 27 bang, trong đó chính phủ liên bang sẽ chịu 60% chi phí.
Còn 40% sẽ do các chính quyền bang chịu trách nhiệm.
Các biện pháp mới này là nỗ lực mới nhất của Thủ tướng Modi trong việc cải cách hệ thống y tế công của Ấn Độ.
Vốn đang phải đối mặt với tình trạng thiếu bệnh viện và y bác sĩ.
Chính phủ Ấn Độ trong những năm gần đây cũng đang cố gắng kiểm soát giá của một số loại thuốc.
Và thiết bị y tế quan trọng, đồng thời tăng ngân sách cho chăm sóc sức khỏe.
Ấn Độ hiện chỉ dành khoảng 1% GDP cho y tế công, nằm trong số các nước chi thấp nhất trên thế giới.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.